Mới đây, Việt Nam một lần nữa lại thành công trong vấn đề ngoại giao hộ chiếu vaccine.
Ngoài 17 nước công nhận hộ chiếu vaccine của Việt Nam, đã có thêm Iran và Malaysia thêm vào danh sách mở rộng này.
Có thể hiểu hộ chiếu vaccine là giấy chứng nhận tiêm chủng vaccine COVID-19 hoặc và giấy xác nhận đã khỏi bệnh COVID-19.
Hộ chiếu vaccine được sử dụng để chứng minh lịch sử tiêm chủng, khỏi bệnh của cá nhân.
Không thay thế cho các giấy tờ có giá trị xuất nhập cảnh khác như hộ chiếu, thị thực, giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế.
Giấy thông hành, thẻ tạm trú, thẻ thường trú, giấy miễn thị thực.
Hộ chiếu vaccine nước ngoài được coi là hợp lệ và được sử dụng trực tiếp trên lãnh thổ Việt Nam.
Nếu được công nhận chính thức hoặc tạm thời bởi chính phủ Việt Nam.
Phó phát ngôn viên Phạm Thu Hằng cho biết, tính đến nay, Việt Nam đã đạt được thỏa thuận về công nhận hộ chiếu vaccine lẫn nhau với 19 nước.
Bà Phạm Thu Hằng cho hay, 19 nước công nhận hộ chiếu vaccine bao gồm Nhật Bản, Mỹ, Anh, Australia, Ấn Độ, Belarus.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao thông tin thêm, mới đây ngày 4 tháng 4 năm 2022.
Bộ Y tế đã có thông báo chi tiết về quy trình cấp hộ chiếu vaccine của Việt Nam.
Dự kiến từ ngày 15 tháng 4 tiến hành cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Bà Lê Thị Thu Hằng cho biết. Người mang hộ chiếu vaccine của các nước này vào Việt Nam và của Việt Nam.
Đến các nước này phải áp dụng các biện pháp y tế như người đã tiêm vaccine ở sở tại.
Việc công nhận này bao gồm việc miễn thủ tục chứng nhận lãnh sự, hợp pháp hóa lãnh sự khi sử dụng giấy tờ này tại nước tiếp nhận.
Bên cạnh đó, đến nay, Việt Nam đang tạm thời công nhận mẫu giấy chứng nhận tiêm vaccine của 79 quốc gia.
Vùng lãnh thổ đã được giới thiệu chính thức đến Bộ Ngoại giao, theo người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng.